Tại km 98 thuộc khu vực Ô Quý Hồ trên quốc lộ 4D huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã xảy ra một vụ sạt lở đất đá nghiêm trọng.
Làm sập ba căn nhà, gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân.
Quốc lộ 4D từ Sapa đi Lai Châu bị ách tắc cục bộ.
Theo ước tính có khoảng 400 mét khối đất đá đã đổ sập xuống khu vực nhà của các hộ dân.
Khi xảy ra sạt lở đất đá, trong nhà 4 tầng mới xây của gia đình anh Nguyễn Công Hà.
Ở tổ 13 thị trấn Sapa có 5 người đang ngủ, gồm hai vợ chồng anh Hà, hai con trai của anh và một người em.
Do căn nhà bị nghiêng từ từ nên anh đã kịp đưa mọi người trong gia đình ra ngoài trước khi ngôi nhà bị đổ sập.
Hai ngôi nhà bên cạnh bị đất đá cuốn trôi, vùi lấp hoàn toàn. Thời điểm bị sạt là lúc 2 giờ hoặc là 2 giờ 10 đấy, là em nghe tiếng động rì rình.
Thì em tỉnh giấc, em nhìn qua cửa sổ thì em thấy cái nhà gỗ cũ của em bay mất rồi. Thế em lại tưởng là ô tô đâm vào, thế em đứng dậy thì cái nhà em nó khuỵu luôn, thế là nó trôi người về này, tủ đập vào mặt em với vào ngực.
Lúc đó em cố bò lên để đi ra cửa để thò chân xuống để kéo vợ với lại con út của em lên.
Lúc lên đến mặt đường là một hòn đá khoảng mười mấy, phải mấy trăm khối ấy, lúc ấy nó rắc rắc rắc.
Cả nhà lúc đấy là không nhìn, không biết gì nữa, là cứ cắm đầu cắm cổ chạy thôi.
Quốc lộ 4D thì hiện nay là vị trí cơn bão do ảnh hưởng cơn bão số 3 thì sạt lở.
Trước vị trí này là một điểm nữa là lý trình km 101 + 150.
Ở phía từ Lai Châu về, có nghĩa là cách thị trấn Sapa là 3 km.
Thì cái này chúng tôi đã khắc phục và hiện nay chúng tôi đã có phương án phân luồng xe.
Chúng tôi cũng đã thông báo cho Sở Giao thông Lai Châu là có phương án phân luồng.
Hiện nay chúng tôi ước tính là khoảng 15.000 khối đất đá tràn xuống đường.
Trong đó có những hòn đá như các anh đã thấy là rất là lớn.
Với khối lượng là.
Rất là nhiều, cho nên là cần phải công tác tiếp theo là cần phải khoan để nổ mìn để thông đường.
Nhưng mà trước mắt thì chúng tôi đã chỉ đạo chỗ bên công ty cổ phần bảo trì đường bộ là sẽ tạm thời.
Cố gắng để hót toàn bộ cái khối lượng đất đá nhỏ sạt xuống đường để đảm bảo thông xe.
Tại hiện trường, lực lượng cứu hộ của huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã huy động 3 máy xúc khẩn trương khắc phục hậu quả.
Do lượng đất đá sạt lở xuống quá lớn.
Vùi lấp khoảng 100 mét đường tại km 98 + 200 nên giao thông trên tuyến Lào Cai, Lai Châu bị ngưng trệ hoàn toàn.
Các lực lượng chức năng đang tích cực triển khai các phương án bảo đảm an toàn giao thông.
Nhanh chóng thông đường cho người dân và các xe trọng tải nhỏ qua trước.
Bố trí chỗ đỗ cho các xe có trọng tải lớn chưa đi được.
Nhưng hiện nay, khu vực này vẫn mưa nhỏ, trên núi vẫn còn nhiều tảng đá lớn có nguy cơ sạt xuống bất cứ lúc nào.
Nên công tác khắc phục gặp rất nhiều khó khăn.